Rõ, kể từ khi xác lập quan hệ đối tác toàn diện vào tháng 11 năm 2000.
Quan hệ Việt Nam Canada tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định, thực chất.
Đạt được một số kết quả tích cực trên tất cả các lĩnh vực.
Thời gian qua, với vai trò cầu nối tích cực, có hiệu quả của Đại sứ quán Canada tại Việt Nam.
Quan hệ hợp tác an ninh thực thi pháp luật giữa Bộ Công an và các cơ quan đối tác Canada.
Đi vào chiều sâu và đạt được nhiều kết quả tích cực về chia sẻ thông điệp cấp cao.
Thông tin chiến lược, hợp tác phòng chống tội phạm.
Và đào tạo, tập huấn, nâng cao năng lực.
Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương Việt Nam Canada nói chung.
Và quan hệ hợp tác chuyên ngành an ninh, thực thi pháp luật nói riêng.
Tương xứng với quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới.
Ngài đại sứ quan tâm thúc đẩy quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và Bộ An ninh Công cộng Canada cùng các cơ quan hữu quan.
Đàm phán ký kết và thực hiện các hiệp định nhằm tạo cơ sở pháp lý.
Trong công tác phòng chống tội phạm của lực lượng công an, cảnh sát hai nước.
Tăng cường các hoạt động hợp tác đào tạo, tập huấn.
Nâng cao năng lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ tin tưởng trong nhiệm kỳ công tác của mình.
Ngài tân đại sứ sẽ tiếp tục góp phần củng cố hơn nữa mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Cũng như mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật Canada.
Ngài Son Paris Stein khẳng định sự phát triển tốt đẹp.
Của quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Canada trong thời gian qua.
Chúc mối quan hệ hợp tác giữa hai nước sẽ ngày càng phát triển.
Đạt được nhiều kết quả tốt đẹp trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Đồng thời tin tưởng rằng thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan hữu quan của Canada.
Sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần tăng cường sự hợp tác giữa hai quốc gia.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội.
Tiểu ban an ninh, Ban tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
SEA Games 31 và Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 Bộ Công an.
Tổ chức phiên họp tổng kết nhằm đánh giá kết quả công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng tiểu ban an ninh thuộc ban tổ chức đại hội.
Trưởng Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31 Bộ Công an chủ trì phiên họp.
Báo cáo tổng kết công tác đảm bảo an ninh trật tự SEA Games 31 nêu rõ.
Bộ Công an đã ban hành sớm kế hoạch số 361 ngày 21 tháng 8 năm 2020 về bảo đảm an ninh.
An toàn đại hội, thành lập tiểu ban an ninh trật tự SEA Games 31, tổ chức 3 phiên họp trước khi diễn ra đại hội.
Ban hành phương án bảo đảm an ninh trật tự lễ khai mạc, bế mạc và các trận chung kết bóng đá nam.
Tổ chức kiểm tra, khảo sát công tác bảo đảm an ninh trật tự tại các địa phương trọng điểm.
Công an các đơn vị địa phương đã ban hành và triển khai trên 150 kế hoạch.
Phương án bảo đảm an ninh, an toàn đại hội.
Phát biểu tại phiên họp tổng kết, thay mặt Tiểu ban An ninh trật tự SEA Games 31.
Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, đánh giá cao, biểu dương những thành tích, kết quả mà các đồng chí đã đạt được.
Đồng thời trân trọng cảm ơn Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Bộ Quốc phòng, Bộ Giao thông Vận tải.
Ubnd tp Hà Nội và các địa phương nơi diễn ra các hoạt động của đại hội.
Cùng toàn thể lực lượng công an nhân dân, quân đội nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, phối hợp chặt chẽ.
Vượt qua nhiều khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, nhân dân đã tin cậy giao phó.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn SEA Games 31, đóng góp quan trọng vào thành công chung của đại hội.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị các bộ, ngành địa phương tiếp tục quan tâm, ủng hộ.
Tạo điều kiện phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự nói chung.
Bảo đảm an ninh trật tự các sự kiện chính trị, văn hóa quan trọng của đất nước nói riêng.
Quan tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Tại phiên họp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Tặng các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác bảo đảm an ninh, an toàn SEA Games 31.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, hội nghị đánh giá kết quả công tác Ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Khu vực miền Bắc đã được diễn ra. Đây là hội nghị đầu tiên sau rất nhiều năm Ban chỉ đạo nhân quyền địa phương được thành lập và kiện toàn.
Đồng chí Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Chỉ đạo Nhân quyền Chính phủ chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã nghe báo cáo kết quả hoạt động Ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh, thành phố miền Bắc và 6 tham luận của Ban chỉ đạo nhân quyền các tỉnh.
Các tham luận nêu bật thực tiễn, bảo đảm quyền con người, thực hiện chính sách đối với nhóm người yếu thế, nhất là trong đại dịch COVID-19.
Giải quyết vấn đề tôn giáo dân tộc, chỉ ra những hạn chế khó khăn, thách thức, bài học kinh nghiệm và đề xuất giải pháp thời gian tới.
Kết luận hội nghị, đồng chí Lê Quốc Hùng ghi nhận kết quả công tác nhân quyền của các địa phương trên 6 mặt.
Việc hoàn thiện chính sách pháp luật, giáo dục nâng cao nhận thức, triển khai bảo đảm an sinh xã hội.
Đấu tranh hiệu quả với hoạt động lợi dụng vấn đề nhân quyền, dân chủ, chống phá Đảng, nhà nước.
Công tác phối hợp giữa các ban ngành chặt chẽ, bài bản hơn, giải quyết tốt vấn đề tôn giáo dân tộc.
Công tác thông tin tuyên truyền về nhân quyền có những bước chuyển tích cực, công khai, minh bạch hơn.
Tuy nhiên, công tác của Ban chỉ đạo nhân quyền địa phương vẫn còn một số hạn chế.
Do vậy, thời gian tới, cần kiện toàn ban chỉ đạo nhân quyền từ trung ương đến địa phương.
Nhất là cơ quan thường trực ban chỉ đạo, bảo đảm tính nhanh, nhạy, chính xác, tin cậy, hiệu quả, là lực lượng đi trước.
Thống nhất quan điểm bảo đảm nhân quyền gắn với phát triển mạnh mẽ, bền vững kinh tế văn hóa xã hội.
Nhân quyền phải gắn với giải quyết quyền lợi của người dân.
Bảo đảm quyền con người phải gắn kết hệ thống chính trị.
Trong đó, sử dụng lực lượng công an xã để giải quyết từ sớm các vấn đề liên quan đến lợi ích của người dân.
Nắm vững quy định về xử lý các vụ việc dư luận đặc biệt quan tâm để thực hiện đúng quy trình.
Đảm bảo giải ngân vốn đầu tư phải gắn với kiểm soát chất lượng công trình.
Đó là yêu cầu mà Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đặt ra đối với đại diện Công an 22 tỉnh thành.
Và các trưởng Công an Nhân dân phía Nam tại hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2022.
Tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay.
6 tháng đầu năm 2022, các đơn vị địa phương đã triển khai kế hoạch vốn được giao của năm 2022.
Đạt tỷ lệ giải ngân cao như Cà Mau 79,17%, Long An 66,19%, Đại học Cảnh sát Nhân dân 46,67%, Đại học An ninh Nhân dân 49,.
Tuy nhiên, cùng thực hiện một cơ chế chính sách, có đơn vị giải ngân tốt nhưng có đơn vị giải ngân thấp.
Thậm chí chưa giải ngân. Một số dự án đã có khối lượng hoàn thành nhưng chậm làm thủ tục nghiệm thu, thanh toán.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá dù có nhiều cố gắng.
Nhưng hiện nay vẫn còn nhiều địa phương chưa bảo đảm tiến độ giải ngân.
Trong đó, bên cạnh việc ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, còn do một số đơn vị địa phương chưa quyết liệt.
Trong chỉ đạo điều hành triển khai kế hoạch vốn, thiếu chủ động trong công tác chuẩn bị đầu tư.
Gây kéo dài thời gian thẩm định, trình duyệt và triển khai thủ tục tiếp theo.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương tiếp tục quán triệt quan điểm giải ngân vốn đầu tư.
Là một nhiệm vụ chính trị quan trọng trong năm 2022, bảo đảm giải ngân vốn đầu tư phải gắn với kiểm soát chất lượng công trình.
Hồ sơ thủ tục theo đúng quy định, đồng thời phối hợp chặt chẽ với các sở ban ngành để đẩy nhanh.
Tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện.
Thưa quý vị, thực tế hiện nay, tình hình tội phạm diễn biến phức tạp, số người bị kết án phạt tù tăng.
Tạo áp lực lớn đối với công tác quản lý giam giữ và giáo dục cải tạo.
Việc tổ chức lao động cho phạm nhân vốn đang gặp nhiều khó khăn lại càng khó khăn hơn.
Để đáp ứng yêu cầu thực tiễn trong công tác quản lý, giam giữ, giáo dục và tổ chức cho phạm nhân lao động.
Học nghề, thực hiện và vận dụng những quy định của Đảng và Nhà nước về tổ chức các khu lao động.
Dạy nghề cho phạm nhân đã có từ trước cho thấy việc đổi mới tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam là cần thiết.
Có phần giúp cho phạm nhân sau khi chấp hành xong án phạt tù có thể thuận lợi tìm kiếm việc làm.
Ổn định cuộc sống, hòa nhập cộng đồng, hạn chế vi phạm pháp luật và tái phạm tội.
Đang trong thời gian chấp hành án tại trại giam Vĩnh Quang, Bộ Công an, đối với phạm nhân Nguyễn Tiến Dũng.
Điều trăn trở nhất là sau khi chấp hành án trở về với cộng đồng sẽ làm gì?
Tìm việc ở đâu để nuôi sống bản thân và gia đình.
Đây cũng là suy nghĩ của rất nhiều phạm nhân, bởi với những người đã từng lầm lỡ phải nhận án phạt tù.
Tìm được việc làm không phải là dễ dàng. Trong 4 năm cải tạo đây thì phân trại số 1 thì đã cũng tạo điều kiện rất nhiều.
Các loại hình ngành nghề lao động, việc làm cho phạm nhân trong các trại giam hiện nay.
Chủ yếu là các ngành nghề đơn giản như lao động nông lâm nghiệp, thủ công, lao động chân tay, sơ chế.
Yêu cầu về trình độ, kỹ năng lao động thấp, thời gian hợp tác thường ngắn hạn, mang tính thời vụ.
Bởi vậy, những ngành nghề này rất khó đáp ứng yêu cầu đòi hỏi của thị trường lao động ngoài xã hội.
Trại giam Vĩnh Quang chúng tôi.
Là có bốn phân trai.
Thế thì cái số nhà xưởng được trích lại từ cái nguồn mà kết quả lao động công nhân để đầu tư trở lại.
Thì bây giờ nó cũng chỉ được chưa đến 7-8 nhà xưởng.
Mà cũng chỉ giải quyết được nơi lao động cho mấy trăm phạm nhân thôi.
Nó không đáp ứng được nhu cầu về cái việc tổ chức thôi, lao động thôi.
Chứ còn thì.
Cũng không kêu gọi được những doanh nghiệp mà có những cái nghề mà sau này có thể đào tạo để hướng nghiệp.
Để tạo việc làm cho bệnh nhân sau này khi ra ngoài xã hội người ta có.
Người ta có chứng chỉ nghề, người ta có công ăn việc làm ngay khi người ta hết án.
Người ta tái hòa nhập cộng đồng, người ta không phạm tội nữa thì chúng tôi chưa làm được.
Đã tạo điều kiện cho chúng tôi là học nghề.
Nhưng mà thực ra nói sau khi chấp hành án thì chúng tôi vẫn thực hiện làm cái nghề này.
Thì ra ngoài xã hội xin việc rất khó.
Chúng tôi rất.
Mong muốn là trại tạo điều kiện đưa một số nghề mới vào.
Để sau này chúng tôi ra ngoài xã hội có thể xin việc nó dễ dàng hơn.
Và tạo điều kiện cho chúng tôi có những thu nhập tốt hơn trong cuộc sống gia đình.
Đối với những phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Lao động không chỉ là một nội dung bắt buộc trong quá trình cải tạo.
Mà với họ, đây là một quyền lợi chính đáng.
Là bước chuẩn bị rất quan trọng để khi tái hòa nhập cộng đồng.
Họ được làm việc, được xã hội đón nhận và công nhận khả năng của chính mình.
Để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tổ chức lao động dạy nghề cho phạm nhân.
Bộ Công an đã thí điểm tổ chức lao động, hướng nghiệp, dạy nghề cho phạm nhân.
Ngoài trại giam giai đoạn 2011-2019.
Qua đó đã cho thấy những kết quả bước đầu, nhận được sự đồng tình ủng hộ.
Của chính quyền địa phương, của các doanh nghiệp.
Và quan trọng nhất là công tác tái hòa nhập cộng đồng cho phạm nhân.
Sau thời gian chấp hành án phạt tù đã có những chuyển biến.
Doanh nghiệp này đã từng là điểm lao động ngoài trại giam.
Cho gần 100 phạm nhân trong quá trình chấp hành án phạt tù.
Một môi trường lao động cởi mở, được dạy nghề, được làm việc.
Và quan trọng nhất là phạm nhân được tin tưởng và đón nhận.
Trong số các phạm nhân từng lao động tại đây.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù, không ít người đã quay trở lại.
Xin việc làm và trở thành công nhân của công ty.
Tôi thấy rằng là khi mà phạm nhân họ được ra ngoài làm việc.
Thì tâm lý của họ thì nó sẽ rất là thoải mái.
Bởi vì người ta cảm thấy rằng là cộng đồng không né tránh họ.
Bởi vì nó cũng tạo cho họ một cái môi trường làm việc để giúp cho họ sớm hoàn lương.
Khi họ ra về thì họ ít nhất là họ cũng cảm nhận được là cái giá trị của lao động.
Và cái giá trị của công sức người ta bỏ ra.
Và ít nhất là người ta cũng có một cái nghề để nay mai người ta ra ngoài đời.
Và cũng có một cái công ăn việc làm ổn định.
Rất ít thời gian nữa thôi, phạm nhân Nguyễn Lan Phương sẽ chấp hành xong án phạt tù.
Quá trình chấp hành án.
Phạm nhân đã từng được tổ chức cho đi học nghề, làm việc tại một công ty may.
Được thực hành nhiều hơn, tay nghề được nâng lên thành thạo.
Quen dần với môi trường làm việc tại công ty.
Bản thân phạm nhân cũng cảm thấy tự tin hơn rất nhiều.
Tin rằng sau khi tái hòa nhập cộng đồng bằng chính sức lao động của mình.
Phạm nhân có thể nuôi sống bản thân và gia đình.
Tại vì là chúng tôi đã được học và lao động.
Và được học và làm rất nhiều.
Chúng tôi cũng được đón nhận rất vui vẻ.
Và chúng tôi nghĩ rằng là sau này chúng tôi mãn hạn trở về thì chúng tôi cũng hòa nhập với cộng đồng được tốt hơn.
thì chúng tôi cũng hòa nhập với cộng đồng được tốt hơn

24 trong tổng số 54 trại giam của Bộ Công an.
Phối hợp tổ chức 154 điểm lao động dạy nghề ngoài trại giam.
Số lượng phạm nhân lao động học nghề khoảng từ 6.000 đến 7.000 phạm nhân.
Tình hình an ninh trật tự tại các điểm lao động được đảm bảo chặt chẽ.
Nhận được sự đồng tình ủng hộ từ chính quyền địa phương.
Quan trọng nhất là tâm lý lao động.
Thái độ chấp hành cải tạo và tiếp thu kiến thức.
Trong dạy nghề, truyền nghề đối với phạm nhân được nâng lên.
Để triển khai liên kết với một doanh nghiệp.
Thì bao giờ chúng tôi cũng có một chuyến khảo sát.
Chúng tôi phải khảo sát và sẽ doanh nghiệp người ta sẵn sàng.
Tức là người ta xây dựng một cái khu quản lý phạm nhân.
Theo đúng mô hình của một phân xưởng giam.
Và bộ máy cán bộ đi theo để đưa phạm nhân đấy ra.
Cũng đầy đủ các bộ phận, đảm bảo quản lý chặt chẽ phạm nhân.
Theo đúng quy định pháp luật.
Và một mặt nữa là những phạm nhân được lựa chọn đi ra.
Ngoài cái khu vực của doanh nghiệp để được đào tạo hướng nghiệp dạy nghề.
Thì những phạm nhân đã được lựa chọn rất kỹ.
Là những phạm nhân có quá trình cải tạo tốt.
Chấp hành tốt các nội quy trại giam và gần.
Không có một trường hợp nào mà để xảy ra là đột xuất bất ngờ.
Và nó cũng có nguy cơ mất an toàn, an ninh an toàn.
Trại giam trong công tác giam giữ.
Nếu đưa được lao động thí điểm về cái lao động ngoài trại giam.
Thành một cái nghị quyết của Quốc hội.
Và đưa vào luật hóa.
Thì sẽ có tác dụng rất lớn.
Và nó sẽ tạo một cái bước chuyển biến rất lớn.
Trong cái việc tổ chức lao động dạy nghề cho phạm nhân.
Chúng tôi ngay cả những người tổ chức và quản lý các phạm nhân.
Cũng yên tâm hơn vì chúng ta đã giải quyết được.
Một cái phần lớn đó là cái áp lực.
Trong vấn đề tìm công ăn việc làm cho phạm nhân.
Khi mà họ đang thi hành án tại các trại giam.
Thực tế cho thấy, đổi mới công tác tổ chức lao động cho phạm nhân.
Là đòi hỏi của thực tiễn.
Việc Quốc hội xem xét ban hành nghị quyết.
Thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động.
Hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Sẽ là hành lang pháp lý quan trọng.
Tháo gỡ những khó khăn vướng mắt.
Tạo chuyển biến rõ nét, nâng cao hiệu quả công tác.
Tổ chức lao động dạy nghề, hướng nghiệp cho phạm nhân. Nếu như.
thì cái việc mà tạo điều kiện cho người ta lao động
nó còn cái ý nghĩa để cho họ được trải qua cái lao động
Làm cho cái con người nó trở nên lương thiện.
Lao động vừa là nghĩa vụ, là nội dung giáo dục.
Vừa là nghĩa vụ phạm nhân.
Nhưng đó cũng có cái quyền của người ta.
Và là trách nhiệm của nhà nước.
Phải tổ chức trong thời gian người ta chấp hành hình phạt.
Chấp hành ở đấy phải tổ chức cho người ta lao động.
Đặc biệt nếu như tổ chức lao động.
Mà hướng nghiệp cho phạm nhân này càng tốt.
Chính vì vậy cho nên tôi thấy là.
Việc mà Quốc hội xem xét.
Để cho ban hành những cái văn bản pháp luật.
Để tạo cái cơ sở pháp lý cho chính phủ.
Mà trong đó là Bộ Công an.
Để giải quyết cái vấn đề lao động cho phạm nhân.
Ngày nay là hết sức cần thiết.
Nghị quyết thí điểm mô hình tổ chức hoạt động lao động.
Hướng nghiệp dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Được kỳ vọng sẽ tạo cơ chế pháp lý.
Huy động sức mạnh của xã hội tham gia vào công tác.
Thi hành án hình sự.
Bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp của phạm nhân.
Phạm nhân được đào tạo, nâng cao tay nghề.
Được thụ hưởng các thành quả lao động.
Được mở rộng cơ hội tìm kiếm việc làm.
Tự tin tái hòa nhập cộng đồng.
Và trở thành người có ích đối với xã hội.
Tin an ninh trật tự cập nhật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Vừa khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự đối tượng.
Siêu Qua, trú tại xã Gia Drang, huyện Chư Pả.
Để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 30 tháng 5.
Trên đường đi chơi, Siêu qua gặp anh.
Cơ So Kiok cùng chú tại thôn.
Kiosk hỏi xin thuốc lá.
Nhưng Qua không cho nên Kiok đã đánh siêu Qua.
Bực tức, đối tượng về nhà lấy kéo.
Quay lại đâm nhiều nhát khiến Kiok tử vong.
Rồi kéo xác nạn nhân đẩy xuống mương nước.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Gia Lai.
Phối hợp với công an huyện Chư Pả.
Và công an xã Yadriang.
Đã nhanh chóng triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Bắt giữ được đối tượng giết người.
Sau 20 giờ gây án.
Trong những ngày vừa qua.
Thông tin đối tượng Triệu Quân Sự.
Một đối tượng rất manh động và nguy hiểm.
Từng phạm tội giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản.
Trốn khỏi trại giam của.
Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng.
Ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đã gây hoang mang lo lắng.
Trong quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, với việc phát huy cao độ phong trào toàn.
Dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng.
Khi đang trên đường lẩn trốn.
Ngõ Chợ Vừng, xã Yên Dương.
Huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Người dân vẫn chưa hết ngỡ ngàng.
Khi vừa ngày hôm qua.
Một tù nhân vượt ngục nguy hiểm.
Đã xuất hiện tại đây.
Khi mà nghe trên thông tin.
Của mạng chúng tôi cũng lo lắng.
Luôn luôn cảnh giác.
Cũng không nói với toàn thể.
Khu vực xóm cảnh.
Nhận được thông báo.
Đối tượng Triệu Quân Sự trốn khỏi trại giam.
Ngay trong chiều ngày 31 tháng 5.
Công an các đơn vị địa phương tỉnh Thanh Hóa.
Lập tức triển khai phương án truy bắt.
Với quyết tâm cao nhất không để đối tượng Triệu Quân Sự.
Trốn thoát, nhanh chóng bảo đảm cuộc sống.
Bình yên cho nhân dân.
Ngay sau khi nhận được.
Thông báo của Giám đốc Công an tỉnh.
Công an huyện Hà Trung.
Đã huy động lực lượng.
Tiến hành đồng bộ các biện pháp.
Nghiệp vụ tập trung vào.
Lực lượng tuần tra.
Trên các tuyến giao thông.
Rồi là lập các cái chốt.
Kiểm soát hành chính.
Hà Trung được xác định là.
Một trong những địa bàn đối tượng Triệu Quân Sự.
Sẽ đi qua hoặc lẩn trốn.
Vì vậy, tại mỗi xã, thị trấn, các tổ tuần tra.
Di động cũng hoạt động liên tục cả ngày lẫn đêm.
Trên các trang mạng xã hội.
Và truyền thanh địa phương thông tin cảnh báo.
Về đối tượng cũng liên tục được lực lượng công an.
Cập nhật để người dân nâng cao cảnh giác.
Tôi đọc được cái tin là Triệu Quân Sự.
Của xã Thành Long.
Lúc 2 giờ 14 phút.
Phơi lúa ở Ủy ban nhân dân.
Lúc đấy là tôi về nhà thì tôi cũng chưa gặp.
Khi tôi quay ra tôi đi xem lúa.
Tôi thấy chợ quân sự.
Đang ngồi ở rìa đường dân sinh.
Ngay cổng nhà Vinh Tiếu.
Tôi lát qua.
Thì thấy đang ăn uống cái gì đấy.
Thì tôi chạy lại.
Cầu Cừ thì tôi gọi đồng chí Đạt.
Lại xác minh lại xem có đúng.
Là Triệu Quân Sự hay không.
Tôi nhìn thấy là đúng hình ảnh.
Nhận ra là tôi điện báo cho.
Đồng chí chỉ huy trưởng.
Xã đội trưởng.
Và đồng chí Hiệu.
Trưởng công an xã.
Khoảng cỡ 5 đến 7 phút.
Thì là các đồng chí có mặt.
Để phối hợp vây bắt.
Tôi đã bảo với.
Điện cho đồng chí.
Cho anh Phúc xe ôm.
Đường quốc lộ để đón tôi.
Để bám theo.
Tôi bảo anh Phúc là.
Nếu như mà hỏi đi xe ôm.
Đối tượng có đi xe ôm không?
Thì anh cứ lại đi.
Bọn tôi và công an xã.
Anh em tập trung.
Anh em taxi xe ôm.
Đi đằng sau là.
Quay về chỗ cổng chợ Vừng.
Chắc của anh Bôn.
Là ập bắt luôn được.
Nhận được tin báo tố giác tội phạm.
Từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an xã Yên Dương.
Nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ.
Trực tiếp phối hợp.
Cùng các lực lượng và người dân.
Bắt giữ thành công đối tượng nguy hiểm.
Triệu Quân Sự.
Bản thân tôi thì trực tiếp tham gia.
Bắt giữ thành công đối tượng Triệu Quân Sự.
Nhưng để mà bắt giữ được.
đối tượng triệu quân sự thành công
Thì phải có cái vai trò rất lớn.
Của quần chúng nhân dân.
Nếu không có quần chúng nhân dân báo tin.
Và tham gia phối hợp với lực lượng công an.
Thì chắc chắn là.
cái việc bắt giữ đối tượng triệu quân sự
Sẽ không thể dễ dàng.
Cũng không thể đảm bảo an toàn.
Lực lượng công an và quần chúng nhân dân.
Cũng như bên dân quân là bắt được.
Thì tôi thấy là yên tâm.
Và không hoang mang nữa.
Qua vụ việc vừa rồi.
Thì đã minh chứng chứng minh.
Cho cái lực lượng công an.
Đã thực hiện tốt.
Chức năng nhiệm vụ.
Cũng như vai trò rất là quan trọng.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn xã hội trên địa bàn xã Yên Dương.
Có thể thấy rằng là đây chính là cái kết quả.
Của cái việc mà.
lực lượng công an và quần chúng nhân
và lực lượng công an
làm nòng cốt
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Phối hợp với Mặt trận Tổ quốc.
Các đoàn thể nhân dân.
Phát động cái phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc sâu rộng.
Sau 22 giờ lẩn trốn.
Đối tượng Triệu Quân Sự đã bị bắt.
Cuộc sống tại làng quê này.
Lại trở về sự bình yên như vốn có.
Sự việc một lần nữa.
Là minh chứng rõ nét.
Về sự mưu trí, dũng cảm của lực lượng công an.
Về sức mạnh tổng hợp.
Của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.